Tính đến thời điểm hiện tại, vụ sản xuất lúa đông xuân 2017-2018 được đánh giá là thắng lợi về năng suất, giá trị và lợi nhuận do diện tích gieo cấy giống lúa chất lượng được mở rộng, giá trị tăng cao và giảm mạnh được chi phí sản xuất đầu vào.
Vụ sản xuất đông xuân 2017-2018, cả nước đã gieo xạ trên 1.126.000 ha lúa, năng suất bình quân đạt hơn 63 tạ một ha, sản lượng trên 7.100.000 tấn.
So với vụ đông xuân năm trước, mặc dù diện tích gieo cấy giảm nhưng năng suất tăng gần 1 tạ một hectare.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đây là vụ đông xuân được mùa trên diện rộng, từ đồng bằng đến miền núi.
Hầu hết các địa phương đều chấp hành nghiêm túc lịch thời vụ, sử dụng giống tốt.
Thích hợp với đặc điểm từng vùng, ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, cùng với thời tiết tương đối thuận lợi, nguồn nước bảo đảm, giúp cho cây lúa sinh trưởng và phát triển tốt.
Hết tháng 2 là cơ bản là lúa đông xuân ở miền Bắc đã được gieo cấy xong.
Thứ hai là các địa phương bà con nông dân đã lựa chọn được cái bộ giống rất là phù hợp, vừa năng suất chất lượng nhưng mà lại chống chịu được sâu bệnh tốt và có chất lượng cao.
Thứ ba là các địa phương bà con nông dân năm nay là đã áp dụng rất nhiều.
Các tiến bộ kỹ thuật mới, gói kỹ thuật trong chăm sóc lúa.
Vấn đề là từ bón phân đến dự báo, dự tính và phòng trừ sâu bệnh, phát hiện sớm, phun kịp thời, đúng liều lượng.
Bên cạnh đó, để kịp thời triển khai sản xuất vụ hè thu 2018, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo cần thu hoạch nhanh, gọn các diện tích còn lại của lúa vụ đông xuân khi vừa chín tới, gặt trước, cày sau.
Tiếp tục đẩy mạnh kế hoạch.
Chuyển đổi các diện tích trồng lúa có nguy cơ thiếu nước sang các loại cây trồng phù hợp với vụ mùa và đặc thù của từng địa phương.
Sau khi kết thúc vụ đông xuân thì các địa phương cần tranh thủ các điều kiện tích lũy đủ nguồn nước.
Thứ hai là các trang thiết bị, máy cày, các loại dụng cụ khác để tranh thủ làm đất càng sớm càng tốt nhằm giải phóng đất sớm để đất có một thời gian nghỉ nhất định.
Và trong quá trình xử lý đất thì chúng tôi cũng đề nghị địa phương là tuyên truyền, hướng dẫn bà con nông dân sử dụng các cái chế phẩm sinh học như là Trichoderma để chúng ta phun lên mặt ruộng hoặc là phun ngay trong quá trình sau khi gặt xong cùng với quá trình thu hoạch để chúng ta xử lý cái rơm rạ và tránh là phát sinh các cái khí độc.
Để vụ sản xuất hè thu 2018 đạt thắng lợi, các địa phương và bà con nông dân cần tuân thủ chặt chẽ cơ cấu giống và lịch thời vụ, tăng cường áp dụng các biện pháp kỹ thuật trong sản xuất.
Bảo đảm nguồn nước tưới suốt cả vụ và đặc biệt cần chú ý đến các đối tượng sâu bệnh gây hại vẫn còn tiềm ẩn và có diễn biến phức tạp để kịp thời xử lý.